Chi nhánh vận tải đường sắt Nha Trang cho biết đường sắt Bắc Nam đoạn qua Khánh Hòa đã thông tuyến sau nỗ lực khắc phục sự cố do mưa lũ, nước ngập.
Tổng cộng ngành đường sắt đã trung chuyển hơn 1.200 khách để bảo đảm lịch trình.
Trước đó, rạng sáng ngày hôm qua mùng 1 tháng 12, nước ngập sâu trên các đoạn đường sắt thuộc hai khu vực Lương Sơn, Nha Trang và Nha Trang Cây Cầy thuộc huyện Cam Lâm.
Khiến khu vực này hiện bị phong tỏa, đường sắt Bắc Nam tạm thời bị gián đoạn.
Ít giờ sau, đoạn Lương Sơn Nha Trang đã được thông tuyến.
Tuy nhiên, đến 14 giờ ngày 1 tháng 12, đoạn Nha Trang Cây Cầy nước vẫn đang ngập sâu, có đoạn ngập từ 28 đến 60 cm, khiến tàu hỏa không thể tiếp tục hành trình, đường sắt bị tê liệt.